Xin kính chào quý khán giả đã quay trở lại với những tin tức thời sự mới nhất 24 giờ qua.
Thưa quý vị, sáng ngày 19 tháng 3, sau khi nghe Viện Kiểm sát công bố mức án đề nghị dành cho mình là tử hình.
Bà Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã ngất xỉu ngay tại tòa.
Chiều cùng ngày, phiên tòa tiếp tục phần bào chữa cho các bị cáo.
Luật sư Phan Trung Hoài cũng bắt đầu phần bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan.
Theo đó, ông Hoài đề nghị hội đồng xét xử thận trọng xem xét lại việc quy buộc tội danh tham ô tài sản.
Bị tách ra thành tội danh độc lập vì về bản chất và hành vi của bà Lan được xác định kéo dài xuyên suốt 10 năm.
Đề nghị xem xét lại nguyên nhân bà Trương Mỹ Lan tham gia SCB.
Luật sư Phan Trung Hoài đề nghị hội đồng xét xử xem xét các vấn đề nguyên nhân, bối cảnh bà Lan tham gia hợp nhất.
Và thực hiện đề án tái cơ cấu.
Ngân hàng SCB. Việc quy buộc tội danh tham ô tài sản bị tách ra thành tội danh độc lập.
Do thời điểm phát sinh hiệu lực của Bộ luật Hình sự 2015, tính xác thực về số tiền quy buộc chiếm đoạt.
Về nguyên nhân, bối cảnh bà Lan tham gia hợp nhất ba ngân hàng thành lập SCB.
Luật sư Hoài nói do tình trạng tài chính yếu kém của ba ngân hàng.
Người dân rút tiền hàng loạt gây ảnh hưởng đến hệ thống tiền tệ nhà nước.
Lúc bấy giờ, bà Lan được vận động tham gia vì có đủ tài sản và độ uy tín giúp quá trình hợp nhất thành công.
Bà Lan vận động cổ đông cũ đồng ý hợp nhất, kêu gọi bạn bè, người thân mua trên 65% cổ phần của ba ngân hàng này.
Kêu gọi cổ đông nước ngoài và cho mượn tài sản để thế chấp khoản vay, luật sư Hoài nêu.
Đến năm 2022 trở đi, SCB đã xây dựng kế hoạch xử lý dứt điểm nợ xấu và tài sản tồn đọng.
Đa dạng hóa cổ đông với sự tham gia của nhà đầu tư nước ngoài.
Tuy nhiên, trước khi đề án tái cơ cấu 2022-2028 được phê duyệt.
Thì bà Lan bị khởi tố và đối diện với nhiều tội danh.
Theo luật sư Phan Trung Hoài, nguyên nhân chủ yếu dẫn đến vụ án đặc biệt nghiêm trọng như hiện nay.
Là do các vấn đề trong cơ chế vận hành, quy trình hoạt động cho vay của ngân hàng SCB.
Ngoài ra, còn xuất phát từ mặt chủ quan trong nhận thức của bà Lan với tư cách cổ đông.
Và đại diện nhóm cổ đông lớn của SCB.
Ông Hoài chỉ ra khó khăn của ngân hàng này sau khi hợp nhất bắt nguồn từ khoản vay tín dụng tồn tại.
Của ngân hàng cũ do các khoản lỗ, nợ xấu đã tích lũy nhiều năm.
Theo luật sư Hoài, bà Trương Mỹ Lan.
Không ký bất kỳ hồ sơ vay và đảm bảo tiền vay nào, nhưng luôn phải chú tâm đưa toàn bộ tài sản.
Dự án có giá trị nhằm đảm bảo khoản vay tái cơ cấu.
Nhiều bị cáo cho rằng các hồ sơ cấp tín dụng cho vay được thực hiện theo chỉ đạo của bà Lan.
Tuy nhiên, về pháp lý, quyền phán quyết từng hồ sơ tín dụng thuộc thẩm quyền.
Hội đồng quản trị và ban điều hành của ngân hàng.
Liên quan đến việc quy buộc tội danh tham ô tài sản.
Luật sư Hoài cho rằng tội danh này bị tách ra thành tội danh độc lập.
Do thời điểm phát sinh hiệu lực của Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi năm 2017.
Về bản chất và hành vi của bà Trương Mỹ Lan.
Được xác định là cùng phương thức, thủ đoạn phạm tội nếu có trong xuyên suốt 10 năm.
Theo ông Hoài, để có thể truy tố và xét xử bà Trương Mỹ Lan về tội tham ô tài sản.
Thì các cơ quan tiến hành tố tụng phải chứng minh bà là chủ thể đặc biệt.
Là người có chức vụ, quyền hạn và có trách nhiệm quản lý đối với tài sản chiếm đoạt.
Hàng trăm tỷ đồng rút ra là để bà Lan.
Trả các khoản nợ của SCB trước đó.
Xoay quanh số tiền Quy buộc chiếm đoạt.
Luật sư Trung Hoài dẫn lời bà Lan về nguồn tiền các dự án mà SCB đã mượn của gia đình bà Lan.
Và bạn bè đi cơ cấu nợ trước và trả chậm sau.
Nhưng SCB kéo dài, trả nhỏ giọt.
Bà Lan là người bảo lãnh vì phải giữ uy tín.
Nên đã phải tìm mọi cách để trả thay cho SCB.
Hiện bà Lan vẫn còn nợ rất nhiều.
Mà tất cả các dự án thì SCB quản lý hết.
Cho nên khoản tiền gần 109.000 tỷ đồng.
Và 14,7 triệu đô la Mỹ mà Bùi Văn Dũng.
Tài xế của bà Lan vận chuyển từ SCB về số 127 Pasteur.
Thực chất là tiền của bà Lan rút ra để thay SCB trả nợ cho các dự án bất động sản.
Và cổ phần mà SCB đã mượn trước đó.
Ngoài ra, luật sư Phan Trung Hoài cũng đề nghị xem xét trên cơ sở bà Lan.
Đã nhìn nhận nghiêm túc về vai trò và tầm ảnh hưởng của tư cách cổ đông.
Đại diện cho nhóm cổ đông lớn.
Thấy được một phần trách nhiệm trước các sai phạm của một số thành viên hội đồng quản trị.
Và ban điều hành trong hoạt động cho vay.
Chứng thư thẩm định giá của Hoàng Quân đã hết hiệu lực.
Đồng thời, luật sư đặt câu hỏi liệu các chứng thư thẩm định giá của công ty Hoàng Quân.
Lập vào tháng 5 năm 2023, đến nay còn giá trị pháp lý.
Làm căn cứ đối trừ với dư nợ gốc và lãi tại thời điểm tháng 10 năm 2000.
Để quy buộc bà Trương Mỹ Lan số tiền bị coi là chiếm đoạt hoặc gây thiệt hại hay không.
Luật sư cho rằng cơ sở pháp lý của việc sử dụng chứng thư thẩm định giá của công ty Hoàng Quân.
Chỉ phục vụ báo cáo rà soát cho mục đích đặc biệt có yêu cầu bổ sung.
Về định giá lại tài sản đảm bảo của Ngân hàng Nhà nước.
Khi tổ chức tín dụng nằm vào diện kiểm soát đặc biệt.
Và hiện các chứng thư này đã hết hiệu lực pháp luật.
Chiều ngày 19 tháng 3, Viện Kiểm sát đã hoàn tất luận tội đối với bà Trương Mỹ Lan, 68 tuổi.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và 85 bị cáo liên quan đến các sai phạm.
Tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Viện Kiểm sát đánh giá bà Trương Mỹ Lan có nhiều tình tiết giảm nhẹ như phạm tội lần đầu.
Có nhiều đóng góp cho cộng đồng, nhân thân tốt, tích cực tham gia các hoạt động từ thiện, phòng chống dịch.
Tuy nhiên, bị cáo phạm tội nhiều lần trong thời gian dài với thủ đoạn tinh vi.
Phạm tội có tổ chức, không thành khẩn khai báo, khai báo quanh co, đổ lỗi cho cấp dưới.
Hành vi phạm tội gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, không có khả năng thu hồi.
Từ đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bà Lan mức án 20 năm tù về tội đưa hối lộ.
Đến 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tử hình về tội tham ô tài sản. Tổng hợp hình phạt của bị cáo Lan bị đề nghị là tử hình.
Sau phút mất bình tĩnh, ngã quỵ, bà Lan được phép ngồi thay vì phải đứng nghe Viện Kiểm sát nêu quan điểm giải quyết vụ án.
Trong nhiều giờ sau đó, bà luôn cúi đầu, vẻ mệt mỏi.
Bị cáo Đinh Văn Thành, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB, bỏ trốn nên bị xét xử vắng mặt.
Đề nghị 20 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Chung thân về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt là chung thân.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB bị đề nghị 20 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, đề nghị chung thân về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt là chung thân.
Bị cáo Trương Huệ Vân, Tổng Giám đốc Công ty Tập đoàn Quản lý Bất động sản Winstar từ 19 đến 20 năm tù về tội tham ô tài sản.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Văn Lang, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Capella.
Đến 11 năm tù về tội lạm dụng chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Chu Lập Cơ bị đề nghị từ 11 đến 12 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Bị cáo Nguyễn Thị Thu Sương, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, 16 đến 17 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Bị cáo Trương Khánh Hoàng, Trần Thị Mỹ Dung cùng bị đề nghị từ 19 đến 20 năm tù về tội tham ô tài sản.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước, bị đề nghị mức chung thân về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu Phó Chánh Thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Bị đề nghị từ 14 đến 15 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến các cán bộ thuộc Ngân hàng Nhà nước, 16 bị cáo còn lại cũng bị đề nghị từ 3 năm tù cho hưởng án treo.
Đến 4 đến 5 năm tù cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị cáo còn lại trong vụ án cũng bị đề nghị từ 3 năm tù cho hưởng án treo.
Đến 15, 16 năm tù về các tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Về dân sự, buộc bị cáo Trương Mỹ Lan phải bồi thường cho ngân hàng SCB 677.000 tỷ đồng và lãi phát sinh.
Đối với bị cáo Nguyễn Cao Trí, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tiếp tục kê biên các tài sản của bị cáo này để đảm bảo thi hành án.
Tiếp tục kê biên tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan, Trương Huệ Vân để khắc phục hậu quả.
Đối với 1.169 bất động sản, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử giải quyết theo luật định.
Đối với các mã tài sản đang thế chấp tại SCB, giao cho SCB thu hồi nợ.
Đồng thời, Viện Kiểm sát cũng đề nghị hội đồng xét xử tịch thu toàn bộ số tiền các bị cáo hưởng lợi, tự nguyện khắc phục thiệt hại, trừ vào nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan.